Lào Cai là địa phương thường xuyên phải hứng chịu những hậu quả nặng nề do thiên tai và biến đổi khí hậu gây ra.
Thời gian qua, ngoài công tác chuẩn bị các phương án ứng phó, tỉnh Lào Cai cũng chú trọng đầu tư, tăng cường công tác dự báo khí tượng thủy văn.
Nâng cao tính chính xác của các bản tin dự báo để người dân và các cơ quan chức năng chủ động trong việc ứng phó.
Qua đó giảm thiểu tối đa thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ngay từ đầu mùa mưa, tỉnh Lào Cai đã triển khai lắp đặt 10 trạm đo mưa tự động ở các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Để có thể tính toán và dự báo chính xác nhất về lượng mưa cũng như nguy cơ xảy ra thiên tai.
Các trạm đo mưa này sẽ hoạt động liên tục và tự động gửi số liệu tới hệ thống máy chủ.
Từ đó các quan trắc viên sẽ phân tích và đưa ra những cảnh báo sớm nhất cho người dân.
Thời điểm này có cái hệ thống đo mưa này thì là xã đã chủ động.
Thực tế mà nói là cái hệ thống này là một hệ thống hiện đại mà rất là tốt.
Chỉ cần 50 mm thì đã có hệ thống báo cho địa phương căn cứ theo tình hình.
Mà cái cập nhật phần mềm đã giao cho cán bộ chuyên môn thì cái lượng mưa có thể báo theo hàng ngày, hàng giờ.
Thì như vậy là đối với công tác phòng chống lụt bão của xã trong thời gian tới cũng như là của huyện, của tỉnh chắc chắn là sẽ gặp thuận lợi rất nhiều.
Tỉnh Lào Cai đã quan tâm có nhà lắp 10 cái trạm đo mưa tự động cho ban chỉ huy do ban chỉ.
Phòng chống lụt bão phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lào Cai thì sau khi lắp đặt tháng 5 vừa rồi là đi vào hoạt động thì bản thân tôi theo dõi là thấy là rất là tốt.
Máy móc chạy tốt, cung cấp thông tin kịp thời, phục vụ rất có hiệu quả đối với các địa phương mà được lắp đặt, nhất là những cái thủy điện.
Ngoài các trạm đo mưa tự động, Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cũng phối hợp xây dựng các trạm đo mưa nhân dân rộng khắp trên địa bàn.
Đồng thời củng cố các trang thiết bị, nhân lực, hệ thống quan trắc, đặc biệt tại các hồ thủy điện và các sông suối trên địa bàn.
Từ những số liệu thu thập được, cộng với dữ liệu từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai sẽ đưa ra những bản tin dự báo trước mỗi diễn biến bất thường của thời tiết.
Bên cạnh đó, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức cắm biển cảnh báo ở các khu vực nguy hiểm, thực hiện ra soát di chuyển nhân dân tới nơi an toàn.
Với nhiệm vụ trọng tâm là ra kịp thời những cái bản tin dự báo, cảnh báo đến cộng đồng.
Thì bản thân Đài khí tượng thủy văn tỉnh Lào Cai thì bám sát những cái quy định của ngành.
Khi phát hiện ra những hiện tượng thời tiết nguy hiểm thì chúng tôi làm bản tin cảnh báo kịp thời.
Gửi cho Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Rồi những cái sở ban ngành có yêu cầu.
Để từ đó coi như là Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Lào Cai.
Có cái cơ sở để chỉ đạo ban chỉ huy phòng chống thiên tai các huyện và triển khai kịp thời đến các địa phương.
Là năm thời tiết diễn biến phức tạp, gây thiệt hại lớn về người và tài sản đối với các tỉnh miền núi phía Bắc.
Và một số tỉnh miền Trung. Do đó, công tác dự báo khí tượng thủy văn đóng vai trò rất quan trọng.
Để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây nên.
Không chỉ Lào Cai mà các địa phương khác trên cả nước cũng cần tăng cường đầu tư các trang thiết bị.
Nâng cao chất lượng dự báo khí tượng thủy văn.
Để có biện pháp ứng phó kịp thời trước các yếu tố thời tiết cực đoan gây ra.